Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC là chủ đầu tư của dự án theo hình thức BOT.
Thu phí không dừng trên các trục đường quốc lộ được coi là chủ trương đúng đắn nhằm giảm ùn tắc và giảm ô nhiễm môi trường cho người tham gia giao thông.
Đồng thời tiết kiệm cho nhà đầu tư BOT trong chi phí in vé, chi phí nhân sự, chi phí bảo trì mặt đường khu vực trạm thu phí, đồng thời tránh được thất thoát.
Thu phí không dừng là có rất nhiều cái lợi ích mà hiện nay tất cả trên thế giới cũng như các cái vùng châu Á của chúng ta đây là khi đã thực hiện các cái dự án công tư PPP, BOT thì người ta đều tăng cường áp dụng không dừng, áp dụng không dừng và với tốc độ cao như thế.
Thu phí thủ công có nghĩa là thu phí cầu đường kiểu truyền thống, có người bán vé thu tiền, thu phí điện tử không dừng là áp dụng hệ thống thu phí tự động, không cần người bán vé.
Thông qua một thẻ từ được gọi là thẻ định.
Danh và khi đi ngang qua các trạm thu phí, hệ thống sẽ tự động nhận diện và trừ tiền trong tài khoản của người đi đường.
Thu phí không dừng là chủ trương của chính phủ trong việc nâng cao tính công khai minh bạch trong thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ.
Cũng như giảm ùn tắc giao thông và tiết kiệm chi phí xã hội, chi phí xăng dầu, thời gian lưu thông, giảm thanh toán tiền mặt, góp phần giảm tai nạn giao thông.
Cùng với sự phát triển của xã hội hiện đại, hệ thống giao thông thông minh đang được triển khai mạnh mẽ tại các nước phát triển.
Áp dụng thu phí không dừng mang lại nhiều lợi ích và đang trở thành một xu thế tất yếu của giao thông đường bộ hiện đại.
Với việc thu phí bằng tiền mặt, trung bình mỗi xe qua trạm thu phí phải mất trên 1 phút nếu với các loại tiền chẵn không cần kiểm đếm.
Trong khi đó, nếu thu phí không dừng thì thời gian qua trạm chỉ còn cỡ 30 giây.
Như vậy, thời gian qua trạm thu phí của các phương tiện giao thông giảm đi cỡ 50%.
Đã vậy, nhân viên tại trạm cũng chỉ cần bấm nút mở barrier mà không cần kiểm đếm, trả lại tiền thừa như trước.
Đương nhiên, phí qua trạm cũng hoàn toàn tự động của các phương tiện lưu thông được chuyển vào tài khoản của chủ trạm.
Và hoàn toàn không phải thực hiện việc gom tiền mặt kiểm đếm hàng ngày.
Đối với các doanh nghiệp vận tải thì họ rất quan tâm đến cái dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Bởi vì đối với công tác quản trị doanh nghiệp, đầu tiên họ thấy là gì? Họ quản trị được tập trung.
Theo dõi được chi phí và đặc biệt là quản lý được chứng từ.
Bởi vì mỗi một lái xe khi đi qua một cái trạm thu phí mà giữ một cái vé giấy, vé lộp.
Mà đến đăng kiểm khoảng vài chục cái xe.
Thì việc mà thất lạc cái chứng từ thì rất là khó có thể quyết toán, thanh toán với cơ quan thuế.
Thì đây là cái chi phí cầu phà là cái chi phí hợp lệ.
Thứ hai nữa là gì, là việc mà quản lý tập trung như vậy thì họ cũng giảm được công lợi của lái xe đang chiếm dụng của chủ phương tiện.
Thì hiện nay về cấp độ quản trị thì họ rất là ủng hộ.
Thứ hai, thêm nữa là gì? Là đối với cả khi mà đi qua cái làn thu phí tự động không dừng.
Thì các doanh nghiệp họ thấy rằng họ tự tập kết.
Một là nhanh hơn, tiết kiệm thời gian.
Và trong kinh doanh vận tải thì thời gian là tiền.
Thứ hai là không có tiêu hao về nhiên liệu do phải dừng lại nhiều lần.
Và thêm nội dung nữa là không có cái hao mòn về xe, về lốp xe và về máy móc như côn khi phải dừng lại nhiều lần.
Theo các chuyên gia, nếu áp dụng thu phí không dừng ở.
Tất cả các trạm thu phí ở Việt Nam trong thời điểm hiện tại sẽ giúp tiết kiệm chi phí in vé giấy khoảng 70 tỷ đồng một năm.
Tiết kiệm nhiên liệu 233 tỷ đồng một năm, giảm thời gian tham gia giao thông 2.800 tỷ đồng một năm.
Tiết kiệm chi phí quản lý giao thông 360 tỷ đồng một năm.
Như vậy, thu phí điện tử không dừng có rất nhiều ưu điểm so với thu phí với người bán kiểu truyền thống.
Đặc biệt là minh bạch chi phí, tiết kiệm nhân công, tiết kiệm nhiên liệu và thời gian cho chủ xe.
Phương tiện đi qua các trạm là thời gian nó sẽ nhanh hơn.
Và còn cái việc mà về tài khoản, về cái số tiền, cái phí thì nó vẫn như thế.
Cái đấy là cái thuận lợi của doanh nghiệp và giảm tiết được cái mà cái lượng lưu lượng xe khi qua trạm.
Đang có những việc ví dụ cần thì chạy với cái tốc độ 60 chẳng hạn mà phải dừng lại, có thể là nó gây ách tắc giao thông.
Để phát triển hạ tầng công nghệ giao thông, minh bạch hóa thu phí.
Bộ đã kêu gọi các nhà đầu tư tham gia cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Theo hình thức xã hội hóa.
Đến thời điểm này, mới chỉ có một đơn vị là công ty cổ phần VETC là đủ điều kiện trở thành đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Nhà đầu tư này có đầy đủ các cơ sở thủ tục pháp lý, chứng minh được năng lực để trở thành đơn vị cung cấp dịch vụ ETC.
Dự án thu phí tự động không dừng do VETC đầu tư được Bộ Giao thông Vận tải cho phép triển khai từ năm 2016 và được chia thành hai giai đoạn.
giai đoạn một kéo dài từ năm hai nghìn mười sáu
2016 đến 2019, áp dụng cho quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên theo hình thức hợp đồng BOO, xây dựng sở hữu kinh doanh.
Trong đó 28 trạm thu phí trên toàn quốc sẽ áp dụng thu phí tự động từ 1 đến 2 làn.
Giai đoạn sau 2019 sẽ áp dụng trên tất cả các làn.
Thì hiện nay thì trong khuôn khổ của đề án, VETC giãn miễn phí cho 2 triệu chủ phương tiện và việc mà nạp tiền là tự nguyện.
Mỗi khi mà chủ phương tiện xác định trên cung đường của mình sẽ tự động lên một cái mức ngân sách để đi qua các trạm.
Và khi có thể thông qua một số cái phương tiện điện tử như qua điện thoại, để qua mobile, qua một cái app thông minh nạp tiền trước vào.
Và khi đi qua thì không phải dừng đỗ lại để đỡ phải mở cửa ra và hít khói bụi lại.
Đấy là những chia sẻ rất là thật của một số lái xe mà tôi đã được chứng kiến.
Hiện nay, việc dán tem thu phí tự động được triển khai tại tất cả các trạm đăng kiểm.
Trên cả nước và tại một số trạm thu phí, trạm lưu động của đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí tự động.
Dù bắt đầu triển khai từ năm 2016 nhưng đến nay mới có 17 trạm BOT chính thức vận hành thu phí tự động với tối thiểu 2 làn và tỷ lệ người trả phí tự động tại các trạm đã triển khai vẫn còn rất thấp.
Sau gần 2 năm triển khai, hình thức thu phí không dừng vẫn gần như dậm chân tại chỗ khi chỉ có 17 trạm BOT chính thức vận hành thu phí tự động với doanh thu chỉ chiếm khoảng 7% trên tổng doanh thu.
Ngoài ra cũng chỉ có khoảng 500.000 phương tiện trong tổng số hơn 3 triệu xe ô tô trong cả nước được dán thẻ thu phí tự động không dừng.
Đây là con số khiêm tốn so với mục tiêu mà Bộ Giao thông Vận tải đã đề ra trước đó.